Tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, một vụ cháy lớn xảy ra tại kho hàng thiết bị điện khiến nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, một số người dân phát hiện lửa bốc lên từ kho hàng thiết bị điện của công ty cổ phần công nghệ thiết bị tưới Khang Thịnh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh đã huy động 7 xe chữa cháy chuyên dụng cùng trên 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng gần 9 giờ sáng, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Thống kê ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.